Các môn thể thao không thuộc hệ thống thi đấu Olympic đã trở nên quen thuộc với người hâm mộ toàn cầu.
Dù còn mới, nhưng trong những bước đi đầu tiên của mình, thể thao giải trí tại Việt Nam cũng đã được chào đón và quan tâm.
Tuy nhiên, chỉ một bộ phận những người có điều kiện mới tiếp cận gần hơn với những môn thể thao này.
Thấy rõ vai trò của thể thao giải trí trong cuộc sống hiện đại ngày nay.
Anh Nguyễn Phương Tùng đã tiên phong lựa chọn những môn thể thao phù hợp và phổ biến rộng rãi cho mọi người.
Thể thao giải trí là khái niệm thể thao không còn mới.
Không giống như các lĩnh vực thể thao khác như thể thao thành tích cao, thể thao học đường, thể thao công sở.
Thể thao giải trí là loại hình thể thao có lợi cho sức khỏe thể chất và sức khỏe tinh thần của con người.
Hơn nữa, thể thao giải trí không đòi hỏi sự đầu tư quá lớn về trang thiết bị.
Hoặc yêu cầu trình độ chuyên môn.
Tới mức phải chuyên nghiệp, nhưng vẫn bảo đảm tính cạnh tranh đặc trưng của thi đấu thể thao.
Và quan trọng là rèn luyện sức khỏe, tăng thể lực.
Đó cũng là ý tưởng khiến cho Nguyễn Phương Tùng quyết định gắn bó sự nghiệp của mình với thể thao giải trí.
Nhưng ở một vai trò khác, vai trò của cầu nối khi mang mọi người và các môn thể thao giải trí đến gần với nhau hơn.
Khi mọi người gặp nhau thì bao giờ cũng hỏi là: "À, chào bác hay chào anh, có khỏe không?"
Thấy rằng là mọi người cái sức khỏe rất là quan trọng.
Theo cái cá nhân mình nghĩ thì nó là ai cũng muốn làm một cái việc gì đó mà không chỉ cho mình mà cho mọi người.
Cho rất nhiều người, một việc tốt.
Thì cái ý tưởng đầu tiên thì cũng xuất phát từ cái nó đơn giản thôi.
Với cái nội dung là đưa các trò chơi vận động thể thao giải trí mà đã có trên thế giới.
Rất nhiều nước trên thế giới về Việt Nam với cái sứ mệnh và cái mục đích là để chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Trên thế giới, môn bóng đá đã được cải tiến rất nhiều.
Nguyễn Phương Tùng đã quyết định đem mô hình đó từ nước ngoài về Việt Nam với ba môn phối hợp thú vị.
Snowball là sự kết hợp khá thú vị giữa bộ môn billiard truyền thống và môn thể thao vua bóng đá.
Football là môn kết hợp bóng đá và bi-a loại 10 bóng.
Footgolf là môn bóng đá và golf đưa bóng vào lỗ bằng chân thay vì bằng gậy golf.
Những môn thể thao nhóm dự án mang về sẽ giải quyết được những vấn đề mà người chơi ở Việt Nam gặp phải.
Giúp họ có thêm không gian và điều kiện để luyện tập, giải trí.
Cái trò chơi mình đưa về nó là phối hợp, và cái phối hợp thì nó cũng rất là mới ở Việt Nam.
Và những cái trò chơi khác thì trò chơi nào hay môn thể thao nào cũng có một cái sự hạn chế của nó.
Ví dụ như là chơi bóng đá thì truyền thống thì người ta sẽ phải mất rất nhiều cái năng lượng và bị nợ oxy.
Và cái đấy là cái hoạt động về thể lực rất là mạnh.
Nhiều người yêu bóng đá nhưng mà không phải ai cũng đủ sức để chạy hết được cái sân bóng đấy.
Chính vì thế thì cái trò chơi thể thao phối hợp giữa bóng đá và các môn khác hợp lý hơn.
Và nó có một cái chi tiết nữa là nó không đối kháng trực tiếp thì sẽ không gây chấn thương.
Và có thể là mọi người ở cái giải độ tuổi từ bé 3 tuổi trở lên cho đến 65, 70 tuổi, nếu có đủ sức khỏe thì vẫn còn chơi được.
Cái thứ hai là thời tiết nó ngày càng khắc nghiệt hơn.
Thì thường thường chơi thể thao này người ta sẽ không chơi được ở những cái không gian ở ngoài.
Ví dụ nắng hoặc là mưa.
Và như thế thì sẽ không đảm bảo được cái tần suất, cái thời lượng chơi thể thao của một người.
Trong vòng một năm hoặc trong vòng một tuần hoặc trong vòng một tháng theo cái quy chuẩn như thế nào là thể thao.
Thì nếu như chơi những môn này thì có một cái hay là có thể chơi được ở trong nhà.
Thì cái tần suất của họ sẽ người chơi những bộ môn này sẽ được lớn hơn, nhiều hơn.
Và sẽ là bồi đắp cho sức khỏe cũng như là tích lũy nâng cao được thể chất.
Năm 2017, Redsport Việt Nam được Sở Khoa học và Công.
Nghệ Thành phố Hồ Chí Minh đề cử giải khởi nghiệp châu Á.
Đặc biệt, Redsport.vn xác lập kỷ lục là tổ chức sản xuất thử nghiệm snowball đầu tiên ở Việt Nam.
Nguyễn Phương Tùng cũng được ghi nhận là người đầu tiên đưa Việt Nam thành quốc gia thành viên mới của Liên đoàn Footgolf Thế giới.
Trẻ em là mầm non tương lai của đất nước.
Nhận thấy các thiết bị công nghệ này càng chiếm lĩnh thời gian.
Thui chột khả năng vận động của trẻ nhỏ, thanh thiếu niên.
Nhóm xác lập Vsport tập trung nghiên cứu hướng dự án thể thao giải trí đến lĩnh vực giáo dục nhằm đem lại thể chất tốt cho trẻ nhỏ.
Bản thân những cái nước phát triển hơn nước nước ta, hơn Việt Nam.
Thì đã đưa những cái trò chơi vận động và thể thao giải trí này vào trong giáo dục rồi.
Thí dụ như môn foot golf này thì đã có Nhật Bản đưa vào, hay Malai, hay là gần mình nhất là Trung Quốc.
Đưa vào và châu Âu thì có Anh, Pháp đều đưa vào cho trẻ con một cách hợp lý.
Từ cái nền tảng đó, tôi mới kết nối với các tổ chức cùng nội dung.
Và tôi tìm hiểu và mọi người sẵn sàng chia sẻ luôn. Để.
Với mục đích là đưa được những cái môn thể thao này hòa vào cái phong trào thế giới.
Từ những ngày đầu về Việt Nam, Snowball, Football, Footgolf đã được Redsport thiết kế lại để phù hợp hơn với người Việt.
Sau đó là với trẻ nhỏ.
Từ kích thước sân đến con ki, trái bóng đều được nhóm dự án nghiên cứu kỹ càng, tìm kiếm những chất liệu an toàn phù hợp với trẻ nhỏ.
Để ra những kích thước làm sao nó phù hợp với tiêu chuẩn và chất lượng người Việt Nam.
Những cái sản phẩm mà khi đưa đến người tiêu dùng có được cái sự phục vụ tốt nhất.
Ví dụ như gỗ thì chúng ta không được dùng những các loại gỗ như là gỗ mùn này hoặc gỗ mục.
Hoặc những cái loại gỗ mà đang bị nghiêm cấm, loại gỗ quý.
Còn về bóng thì chúng tôi hướng tới đó là bóng về bên động lực.
Bóng của Lộc Mực đạt tiêu chuẩn FIFA.
Khi đối với trẻ thơ thì chúng tôi sẽ có những cái kích thước cũng như những cái tiêu chuẩn.
Và những cái độ lực cũng như độ lặn của trái bóng cũng như của con ki.
Để phù hợp với trẻ, khi trẻ tác động cái lực nó vừa đủ.
Để cho trẻ vừa có sức khỏe này, vừa có thể vui chơi và vừa giải trí được.
Ở trường mầm non Tuổi Thơ thuộc quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Việc nâng cao chất lượng, hiệu quả giáo dục thể chất và thể thao trường học là ưu tiên hàng đầu.
Nhằm tăng cường sức khỏe, phát triển thể lực toàn diện cho trẻ nhỏ.
Đồng thời thực hiện theo đề án tổng thể phát triển giáo dục thể chất và thể thao trường học.
Giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2025 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhà trường đã tìm hiểu thêm các môn thể thao giải trí như snowball, football, footgolf.
Và nhận thấy phù hợp trong các giờ học của nhà trường.
trực tế với tất cả các trường
Mầm non trẻ đang bị bó hẹp trong cái không gian mà không được trải nghiệm.
Thêm nữa nếu về với gia đình thì trẻ cũng không được đi chơi nhiều.
Ba mẹ cũng không dành thời gian nhiều cho trẻ.
Chính vì vậy chúng tôi đang cố gắng tạo một môi trường mầm non.
Mà trẻ được trải nghiệm, được chơi, được chạy nhảy nhiều.
Cái nhu cầu vận động đấy là nhu cầu tối thiểu của đứa trẻ.
Và phát triển giáo dục thể chất là một trong 5 lĩnh vực phát triển của giáo dục mầm non.
Trường Mầm non Tuổi Thơ luôn luôn đưa những cái phương pháp giáo dục mới nhất.
Và khi nó là một cái nhân duyên, chúng tôi đến được với dự án Redbot này.
Và tôi cảm thấy nó rất là phù hợp.
Và cái đấy là tôi đã tìm thấy một điểm chung giữa tôi và cái dự án Redbot.
Dù là lúc đầu dự án Redbot chỉ là dự kiến trong các cái lĩnh vực vui chơi giải trí thôi.
Nhưng khi đi vào lĩnh vực mầm non thì nó rất là phù hợp.
Chính vì vậy đây là một trò chơi rất là hữu ích, giúp cho đứa trẻ phát triển rất nhiều.
Như đá bóng. Con thưa cô đã.
Con rất thích trò chơi đá bóng.
Con chơi trò chơi rất.
Vui và khỏe.
Con thích trò chơi này.
Các trò chơi thể thao giải trí được nhà trường đặt xen kẽ để học sinh các lớp được tham gia đầy đủ.
Snoopball, football, footgolf giúp nhà trường trang bị kỹ năng vận động cơ bản.
Và hình thành thói quen tập luyện thể dục thể thao thường xuyên cho trẻ em.
Và gắn giáo dục thể chất thể thao trường học với giáo dục kỹ năng sống.
Trường tôi mới đưa vào nhà trường giảng dạy về các hoạt động về vận động về đá bóng ạ.
Và tôi thấy.
Khi đưa vào các hoạt động đấy thì các bạn ấy.
Mỗi khi đi học là các bạn ấy sẽ hứng thú hơn.
Không khí của các bạn thì rất là vui ạ.
Và tinh thần thì rất là tốt.
Yêu quý và trao đổi với nhau nhiều hơn.
Làm việc nhóm tốt hơn.
Ăn ngủ cũng sẽ tốt hơn ạ.
Thực tế trong giáo dục mầm non thì cái lĩnh vực phát triển thể chất.
Đúng là theo trong chương trình ấy.
Thì trẻ được vận động các cái nội dung phù hợp với lứa tuổi. Với.
Mỗi nội dung như vậy thì kết hợp một nội dung chính và một nội dung trò chơi.
thì thường bây giờ trong các chương trình thì thường có kết hợp một trò chơi
Ví dụ trò chơi dân gian, nhảy lò cò hay nhảy ba bố hay là tung bắt bóng.
Thì những cái đấy nó vẫn chỉ là rất là nhẹ nhàng.
Với trẻ, chơi về trái bóng nó cũng là một nhu cầu và nó cũng là một sự hứng thú.
Và khi Redbot này đưa vào thì trái bóng này được trải nghiệm rất nhiều.
Thứ nhất, trẻ có thể nhận biết mặt số trên trái bóng.
Thứ hai, trẻ chơi tung bóng.
Và cái trái bóng này thì nó khác so với trái bóng nhựa mà các trường đang chơi.
Cái trái bóng nhựa nó không có lực để cho trẻ có đủ cái sự tác động.
Còn với ví dụ như trò chơi football này thì trẻ phải cân đối lực để đưa được cái trái bóng này vào đúng cái vị trí kia.
Thì lúc đấy trẻ sẽ có phát triển cái tư duy về cái độ điều chỉnh.
Cái cảm giác của trẻ nó sẽ phát triển hơn rất nhiều.
Và cái đấy là mình thấy là sự khác biệt.
Và đứa trẻ hứng thú chơi.
Cái trò chơi này trò chơi tập thể mà nó không có sự đối kháng.
Chính vì vậy trẻ có sự đoàn kết.
Thì cái đó nó cũng là mục tiêu trong giáo dục mầm non.
Và mình cảm thấy đây là giá trị.
Dự án đưa lại.
Bên cạnh những trò chơi như đu quay, nhà bóng giúp tăng tính vận động cho trẻ.
Các trò chơi mà Rexport mang lại ngoài tính giải trí thì đều có ý nghĩa rèn luyện ý chí, kỹ năng, sự khéo léo cho trẻ khi thực hiện yêu cầu của trò chơi.
Cùng với đó, trẻ học được tinh thần đoàn kết, chia sẻ khi tham gia các hoạt động nhóm.
Từ đó các con có cơ hội phát triển toàn diện hơn về trí lực và thể lực.
Những cái trò chơi ấy mà vận động ở đây thì cháu về.
Cháu toàn là ví dụ như là cháu ôn lại đó.
Là cháu rất hòa là vui.
Và một lần đến lớp ấy là cháu hào hứng lắm ạ.
Nó bảo đến lớp là cháu đến ngay.
Vì thế mà mình thấy là cái môi trường của cháu ấy, học ở đấy cái tư duy của cháu càng ngày càng phát triển rất là tốt.
Cảm thấy là khi được vận động thì nó thúc đẩy phát triển về trí não cũng như là nhận thức cũng như là cái thể chất của con.
Cho nên con rất là sẽ vui vẻ và sẽ linh hoạt, sẽ ăn ngủ rất là ngon.
Đây là một cái trò chơi mà tôi nghĩ rằng rất là bổ ích cho trẻ. Dù còn nhiều khó khăn, nhưng với tâm huyết của nhóm sáng lập, dự án đã đặt bộ thiết bị thể thao chơi thực tế tại hơn 100 trường, tại hơn 10 tỉnh, thành phố như Hà Nội, Hưng Yên, Nghệ An. Mới đây nhất,
Những ánh mắt tươi vui, nụ cười phấn khích của trẻ nhỏ là niềm hạnh phúc của những người làm cha, làm mẹ.
Các thầy cô và cả niềm tự hào nho nhỏ đối với những người đem những môn thể thao giải trí đó đến với các em.
Trong mục tiêu phát triển thể chất của người Việt Nam, những môn thể thao giải trí như vậy nếu được nhân rộng tới mọi người dân.
Sẽ góp phần nuôi dưỡng niềm yêu thích thể thao, từ đó giúp nâng cao sức khỏe toàn diện hơn cho từng người.
Câu chuyện khởi nghiệp của anh Nguyễn Phương Tùng dù khiêm tốn nhưng đã mang đến những tác động.